xin chào quý vị và các bạn
công hiến sức mình có nhiều đóng góp xứng đáng trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia

đồng chí đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bí thư đảng ủy công an trung ương
bộ trưởng bộ công an đã có bài viết
phụ nữ công an nhân dân bản đỉnh vững vàng tinh thông nghiệp vụ giàu lòng yêu thương
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân. Nhân Đại hội đại biểu Phụ nữ Bộ Công an lần thứ 9 nhiệm kỳ 2021-2026, đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Phụ nữ Công an Nhân dân bản lĩnh vững vàng, tinh thông nghiệp vụ, giàu lòng yêu thương. Trong bài viết, Đại tướng Tô Lâm khẳng định phụ nữ Công an Nhân dân là một bộ phận quan trọng của phụ nữ Việt Nam.
Đã không ngừng phát huy truyền thống anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang.
Công hiến hết sức, có nhiều đóng góp xứng đáng trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong dòng chảy lịch sử đó, với bao chiến công, thành tích to lớn của toàn lực lượng.
Càng không thể phủ nhận vai trò, vị trí của phụ nữ công an nhân dân.
Những tấm gương nữ chiến sĩ công an tiêu biểu đã xuất hiện và trở thành tượng đài bất tử trong lòng nhân dân.
Người nữ anh hùng trẻ tuổi Võ Thị Sáu với hình ảnh ngắt một đóa hoa cài lên mái tóc.
Hiên ngang ra trường bắn đã làm run sợ những tay súng của thực dân Pháp.
Và cùng với đó, trong suốt hai cuộc trường kỳ kháng chiến của dân tộc đã xuất hiện những nữ anh hùng công an nhân dân.
Bùi Thị Cúc, Nguyễn Thị Lợi, Mai Thị Non.
Mai Thị Rân, Nguyễn Thị Minh Châu, Nguyễn Thị Lý, Nguyễn Thị Lài, Nguyễn Thị Minh Hiền.
Nguyễn Thị Thảo, biệt danh Sáu Thảo, Ngô Thị Huệ, biệt danh Minh Hiệp.
Các nữ chiến sĩ an ninh điệp báo nằm vùng đã kiên cường, gan dạ, bền bỉ, mưu trí.
Trong cuộc chiến đấu cam go ác liệt và nhiều chị đã thầm lặng hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Khi đất nước bước vào thời kỳ xây dựng và phát triển.
Hòa chung trong phong trào thi đua của phụ nữ cả nước.
Phụ nữ công an nhân dân đã khẳng định được thế mạnh và tiềm năng của mình.
Có những đóng góp không nhỏ vào sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc của toàn lực lượng.
Trong thực tiễn công tác đã xuất hiện nhiều tấm gương phụ nữ công an tiêu biểu.
Nêu cao phẩm chất người công an cách mạng, tận tụy trong công tác, dũng cảm trong chiến đấu.
Hết lòng, hết sức phục vụ nhân dân, sẵn sàng chịu đựng gian khổ, dũng cảm chiến đấu.
Hy sinh vì an ninh trật tự của Tổ quốc, bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Tô thắm truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân anh hùng.
Trong tình hình hiện nay, để tiếp tục phát huy truyền thống của phụ nữ công an nhân dân.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, cũng như trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, phụ nữ công an nhân dân cần phải quyết tâm thi đua.
Năng động, sáng tạo để có bước chuyển biến về nhận thức và hành động.
Luôn lấy 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân là mục tiêu phấn đấu.
Không ngừng học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Mỗi nữ cán bộ chiến sĩ, nhất là thế hệ trẻ, cần thấm nhuần tư tưởng ý chí, tự lực, tự cường.
Khơi dậy khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Như nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng đã đặt ra.
Viết tiếp những trang sử anh hùng vẻ vang của thế hệ đi trước là nhiệm vụ thiêng liêng.
Cao cả của thế hệ hiện nay.
Và mỗi người nữ chiến sĩ công an nhân dân xác định như người giữ lửa và truyền ngọn lửa ấm.
Để cùng chung tay góp sức trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân đến năm 2030 cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an.
Chủ trì làm việc với các đơn vị chức năng về triển khai các nhiệm vụ.
Đảm bảo hậu cần phòng chống dịch, điều trị chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ.
Bệnh nhân covid mười chín đáp ứng yêu cầu đặt ra trong tình hình hiện nay.
Dự báo trong thời gian tới, tình hình dịch COVID-19 còn tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường.
Có thể bùng phát các đợt dịch với biến chủng mới, lây lan nhanh và nguy hiểm hơn.
Để thực hiện tốt chiến lược thích ứng an toàn, hiệu quả, có kiểm soát dịch covid mười chín.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu các đơn vị phát huy hơn nữa vai trò.
Trách nhiệm trong thực hiện các nhiệm vụ được giao.
Đặc biệt y tế Công an Nhân dân bằng kinh nghiệm đã có trong thực tế chống dịch vừa qua.
Cần chủ động hơn nữa, có phương án linh hoạt nhưng cụ thể, triển khai các kế hoạch chăm sóc sức khỏe.
Điều trị bệnh nhân f thể nhẹ và không triệu chứng tại các cơ sở y tế tuyến dưới.
Khẩn trương giả soát, bổ sung hệ thống thiết bị, vật tư y tế phục vụ điều trị bệnh nhân.
Đáp ứng yêu cầu đặt ra. Bình tĩnh nhưng không chủ quan, hậu cần y tế công an nhân dân.
Cần quán triệt sâu sắc phương châm đi trước một bước trong phòng chống dịch.
Đồng chí Thứ trưởng cũng khẳng định, thời gian qua, lực lượng Công an Nhân dân đã thể hiện rõ vai trò.
Nòng cốt quan trọng trên tuyến đầu phòng chống, đẩy lùi dịch bệnh COVID-19, góp phần quan trọng.
Cùng cả hệ thống chính trị, cơ bản đến nay kiểm soát được dịch bệnh COVID-19 trên phạm vi toàn quốc.
Trước diễn biến phức tạp, khó lường của dịch bệnh, lực lượng công an nhân dân nói chung.
Y tế Công an Nhân dân nói riêng sẽ tiếp tục phát huy năng lực, tập trung nguồn lực.
Chủ động công tác hậu cần, trang cấp kịp thời cho các đơn vị, địa phương.
Đáp ứng yêu cầu chăm sóc sức khỏe, điều trị cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Cũng trong sáng nay, Công an thành phố Hà Nội chủ trì phối hợp với Học viện An ninh Nhân dân.
Học viện Cảnh sát Nhân dân, Đại học Phòng cháy chữa cháy tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các khu đô thị mới, khu trung cư trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Dự hội thảo có đồng chí Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và các chuyên gia, các nhà khoa học.
Hội thảo nhằm thu thập thông tin, đánh giá về thực trạng công tác quy hoạch, đầu tư xây dựng.
Quản lý vận hành sử dụng và những vấn đề đặt ra đối với an ninh trật tự tại khu trung cư.
đô thị mới trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các tham luận tại hội thảo đã trao đổi, bàn thảo rất sâu, kỹ lưỡng nhiều vấn đề.
Nhất là chỉ rõ những hạn chế bất cập, đồng thời đưa ra các giải pháp cụ thể trong tổ chức.
Thực hiện công tác quản lý nhà nước liên quan đến khu trung cư, khu đô thị mới.
Phát biểu chỉ đạo tại hội thảo, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp chặt chẽ với các đơn vị, hệ thống kết quả của hội thảo.
Làm rõ vai trò trách nhiệm của từng lực lượng trong công an địa phương cũng như phối hợp giữa công an địa phương với các sở ban ngành của thành phố Hà Nội, các cục nghiệp vụ của Bộ Công an. Trong đó.
Quy trình phòng ngừa, ngăn chặn, xử lý tranh chấp, khiếu kiện khu trung cư, khu đô thị mới.
Trên cơ sở đó, Công an thành phố Hà Nội có báo cáo toàn diện tình hình.
Kết quả hội thảo với Thành ủy, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng thời kiến nghị các giải pháp tăng cường bảo đảm an ninh trật tự khu trung cư, khu đô thị mới.
Trọng tâm là tăng cường quản lý nhà nước về an ninh trật tự, phòng ngừa từ sớm, từ xa.
Mọi yếu tố gây mất an ninh trật tự khu trung cư, khu đô thị mới.
Tại Công an tỉnh Khánh Hòa vào sáng ngày hôm nay, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định.
Của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ đã công bố các quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động và bổ nhiệm.
Có thời hạn Đại tá Nguyễn Bá Thành, trưởng phòng hướng dẫn điều tra.
Phạm về kinh tế môi trường, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế buôn lậu đến công tác và giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa.
Quyết định bổ nhiệm chức danh Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đối với Đại tá Nguyễn Bá Thành, Phó Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa.
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và lãnh đạo.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã trao các quyết định trên cho Đại tá Nguyễn Bá Thành.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc chúc mừng Đại tá Nguyễn Bá Thành.
Được lãnh đạo Bộ Công an tin tưởng giao trọng trách mới.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu trên cương vị công tác mới, Đại tá Nguyễn Bá Thành.
Nhanh chóng tiếp cận công việc, tiếp tục phát huy kiến thức, kinh nghiệm cùng tập thể Đảng ủy.
Lãnh đạo công an tỉnh Khánh Hòa phát huy dân chủ, đoàn kết nội bộ và trí tuệ tập thể.
Chủ động tham mưu hiệu quả cho Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa, lãnh đạo Bộ Công an.
Trong chỉ đạo điều hành các mặt công tác công an, đảm bảo giữ vững an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Nhân dịp lễ Giáng sinh năm 2021 tới thăm chúc mừng Tòa Giám mục Giáo phận Bắc Ninh.
Vào sáng ngày hôm nay, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến đã gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Tới giám mục giáo phận Bắc Ninh cùng các linh mục, tu sĩ và đồng bào giáo dân trong giáo phận.
Đón một mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc, tràn đầy hồng ân Thiên Chúa.
Đồng thời mong muốn bằng uy tín của mình, Giám mục Cosma Hoàng Văn Đạt sẽ tiếp tục vận động.
Các linh mục, tu sĩ, đồng bào giáo dân thực hiện tốt đường lối chủ trương.
Chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, tiếp tục tuyên truyền vận động đồng bào giáo dân.
Trong giáo phận tổ chức lễ Giáng sinh vui tươi, ấm áp và thực hiện nghiêm nghị quyết 128 của Chính phủ.
Đặc biệt, cần quan tâm chăm lo để mỗi người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn.
Được đón Tết Nguyên đán 2022 trong không khí đầm ấm an vui.
Cùng ngày, Chủ tịch Đỗ Văn Chiến đến thăm và chúc mừng mục sư Nguyễn Hữu Mạc.
Hội trưởng Hội Thánh Tin lành Việt Nam miền Bắc.
Chủ tịch Đỗ Văn Chiến mong muốn Hội Thánh Tin lành Việt Nam miền Bắc tiếp tục phát huy vai trò.
Là thành viên tích cực của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Vận động tín đồ thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.